Sáng nay mùng 1 tháng 8 là ngày truyền thống ngành tuyên giáo.
Tại Hà Nội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có buổi làm việc với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng dự có các đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh Văn phòng Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Và đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành cùng tập thể lãnh đạo Ban Tuyên giáo Trung ương.
Báo cáo với Tổng Bí thư về một số kết quả nổi bật của ngành tuyên giáo.
Từ đại hội lần thứ 12 của Đảng đến nay, đồng chí Võ Văn Thưởng khẳng định.
Cùng với kết quả của các ngành, các cấp trong cả nước.
Từ sau Đại hội 12 của Đảng đến nay, ngành tuyên giáo tiếp tục phát triển.
Và đạt được những kết quả quan trọng.
Nổi bật là đổi mới.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả học tập, quán triệt, tuyên truyền.
Góp phần sớm đưa nghị quyết Đại hội 12 và các nghị quyết của Đảng vào cuộc sống.
Đổi mới nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác lý luận chính trị.
Tăng cường đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Chủ động nắm bắt tình hình tư tưởng chính trị, dư luận xã hội.
Đổi mới công tác tuyên truyền, góp phần tạo sự thống nhất trong Đảng.
Đồng thuận xã hội, cổ vũ các tầng lớp nhân dân thi đua yêu nước.
Từng bước hoàn thành thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp.
Các mặt công tác khác cũng đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cũng đã nêu ra một số bất cập.
Hạn chế trong công tác tuyên giáo cần phải khắc phục trong thời gian tới.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận.
Và đánh giá cao những kết quả đã đạt được của ngành tuyên giáo trong thời gian qua.
Tổng Bí thư lưu ý công tác tuyên giáo cần tăng tính kịp thời.
Tính chiến đấu, tính thuyết phục trong công tác định hướng tuyên truyền.
Định hướng tư tưởng chính trị, nhất là trước những vụ việc.
Vấn đề phức tạp mới nảy sinh trong đời sống xã hội.
Ngành tuyên giáo cần tập trung làm tốt công tác đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Chống diễn biến hòa bình trên lĩnh vực tư tưởng, văn hóa.
Và phải nắm bắt kịp thời, chính xác tình hình tư tưởng, tâm trạng.
Dư luận xã hội, nghiên cứu, phân tích, dự báo để tham mưu sát.
Đúng cho cấp ủy, chính quyền xử lý các vấn đề phức tạp, vấn đề mới nảy sinh ngay từ cơ sở.